Trước đây, người bán hàng rong chủ yếu sử dụng quang gánh, xe đạp thồ, xe máy.
Vì những phương tiện này dễ di chuyển, dễ luồn lách vào ngõ hẻm để tiện đâu bán đó.
Thế nhưng hiện nay thì ngoài những phương tiện kể trên, nhiều người chủ yếu là buôn bán hoa quả.
Nông sản nhỏ lẻ đã thay đổi việc buôn bán hàng rong bằng việc đưa những phương tiện lớn hơn.
Chở khối lượng hàng hóa cồng kềnh và khiến cho ngõ phố không chỉ tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Mà còn gây ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Dạo quanh những tuyến đường lớn như Giải Phóng, Nguyễn Xiển, Lê Trọng Tấn, đường Tố Hữu kéo dài.
Đều dễ dàng bắt gặp cảnh tượng này.
Mùa nào thức đấy, bày la liệt từ các loại trái cây đến ngô, khoai, sắn.
Mặc dù hình thức buôn bán này được cho là khá thuận tiện cho cả người bán và người mua.
Thế nhưng việc không có một quy hoạch dẫn đến sự lộn xộn, lấn chiếm lòng đường.
Đấy. Rồi là vấn đề liên quan đến đảm bảo vấn đề vệ sinh môi trường và cảnh quan.
Nó không nhích, nó dẫn đến có thể là nếu không tổ chức tốt thì nó gây nhếch nhác.
Mất an toàn ở cả hai khía cạnh.
Một là cái xe đó đỗ ở đấy thì khi đó là cản trở giao thông.
Rồi là các xe khác người ta quan sát kém thì người ta dễ đâm vào.
Hình thức này thực tế không phải là mới, thế nhưng cần có sự quy hoạch để tạo điều kiện cho người dân.
Nhưng vẫn bảo đảm an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, cách quản lý bằng hình thức.
Xử phạt truyền thống hiện nay cũng được cho là chưa phù hợp.
Bởi hoạt động buôn bán theo kiểu này không có một địa điểm cố định mà luôn di chuyển nay đây mai đó.
Và việc xử phạt cũng chỉ dừng lại ở cá biệt, vụ việc.
Dễ dẫn đến tâm lý đối phó, khó mang tính định hướng và dễ tái phạm.
Trong tất cả các thành phố trên thế giới đều có xảy ra chuyện này.
Chỉ có khác là người ta có tổ chức, người ta có sắp xếp cho các cái hộ nông dân ở ngoại ô.
Vận chuyển các cái nông sản vào thành phố.
Các vật liệu, các cái thức dụng khác để bán và ở trong những cái chợ cuối tuần.
Hay là những đường phố mà người ta cho phép.
Điều đó nó thể hiện cái khả năng quản lý, tổ chức của cái đô thị đấy.
Hiện nay chúng ta mới chỉ cấm hình thức này bằng việc xử phạt các xe này dừng đỗ sai quy định.
Thực tế này đòi hỏi cần có những cách quy hoạch.
Định hướng phù hợp để hoạt động này không diễn ra tự phát như hiện nay.